Tài sản có liên quan. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Dĩnh, lực lượng chức năng đã thu giữ thêm 100 g ma túy tổng hợp dạng đá. Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận sang Lào mua ma túy, sau đó vận chuyển về Việt Nam, mang về Bắc Giang tiêu thụ. Còn tại tỉnh Nghệ An, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh và Công an huyện Con Cuông đồng chủ trì phối hợp.
Đã phá thành công chuyên án bắt ba đối tượng, thu giữ một bánh heroin.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và Công an huyện Con Cuông đã phát hiện số đối tượng ngoại tỉnh.
Di chuyển vào địa bàn có biểu hiện nghi vấn phạm tội về ma túy.
Bước đầu xác định Phạm Thị Vui, chú tại Hải Phòng, là đối tượng chủ mưu móc nối với đối tượng Quang Văn Xây, chú tại huyện Tương Dương.
Hình thành đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy từ huyện Kỳ Sơn đi các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Ngày 22 tháng 8, Phạm Thị Vui trú tại Hải Phòng là đối tượng chủ mưu cùng với Liêu Văn Kỳ trú tại tỉnh Thái Nguyên.
Đón thêm Quang Văn Xây di chuyển vào Nghệ An.
Tối ngày 23 tháng 8, ban chuyên án đã bắt quả tang ba đối tượng, thu giữ một bánh heroin, ba điện thoại di động.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ gây thiệt hại cho nhà nước khoảng 400 triệu đồng.
Hai đối tượng là Lương Thị Tuyết, công chức đội địa chính xây dựng thuộc Ủy ban nhân dân xã Mai Pha.
Thành phố Lạng Sơn và Lê Thị Bích Nguyên là công chức đội thuế xã phường 2, chi cục thuế thành phố Lạng Sơn đã bị khởi tố bắt giam.
Theo cơ quan điều tra, căn cứ vào tài liệu thu thập được xác định từ năm 2000.
Tuyết và Bích lợi dụng chức vụ quyền hạn đã hướng dẫn kê khai và thu tiền thuế xây dựng cơ bản không đúng quy định của nhiều hộ dân.
Trên địa bàn xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn, gây thiệt hại cho nhà nước với số tiền khoảng 400 triệu đồng.
Ngày 23 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra đã khám xét chỗ ở và nơi làm việc của Lương Thị Tuyết và Lê Thị Bích.
Thu giữ nhiều tài liệu đồ vật liên quan phục vụ công tác điều tra.
Tiếp nhận tin báo của người dân về việc có ba thanh niên nổ súng tại chợ đêm Thanh Bình.
Công an thị trấn Thanh Bình, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp đã mời Võ Hoàng Văn cùng với hai đối tượng trú tại xã Bình Thành để làm việc.
Tại cơ quan điều tra, Võ Hoàng Văn khai nhận do có mâu thuẫn với Tô Minh Hoài nên rủ Văn và rủ thêm hai người đi tìm Hoài để giải quyết mâu thuẫn.
Trước khi đi, Văn đã mang theo một khẩu súng loại rulo, trong súng có 5 viên đạn rồi cất giấu trong người.
Khi đi đến khu vực chợ đêm, Văn lấy súng bắn ba phát đạn về hướng của Hoài đang ngồi nhưng không trúng ai, rồi điều khiển xe mô tô chạy đi.
Công an huyện Thanh Bình đã thu giữ được một khẩu súng rulo, ba vỏ đạn và hai viên đạn còn ở bên trong khẩu súng, một khẩu súng loại súng bắn phao.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn vừa khởi tố Nông Văn Nam trú tại Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 17 tháng 8 năm 2023.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế, ma túy công an huyện Văn Quan nhận được tin báo của người dân về việc bị mất một chiếc xe mô tô.
Công an huyện đã nhanh chóng triển khai các biện pháp nghiệp vụ, phối hợp lực lượng truy đuổi khống chế đối tượng.
Tại cơ quan công an, Nam khai trước đó bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lạng Sơn thu giữ xe vì lỗi vi phạm luật giao thông.
Không có phương tiện đi lại nên đã lợi dụng sơ hở của người dân lấy trộm chiếc xe mô tô.